Chương trình sẽ tăng thời lượng lên 20 phút thay vì 15 phút như trước đây.
Đồng thời, giờ và ngày phát sóng của chương trình cũng được chuyển từ 20 h 30 phút thứ tư.
Sang 20 h ngày thứ bảy hàng tuần.
Ngoài ra, chương trình cũng sẽ có thêm tiểu mục Ý tưởng mới.
Trong mục này, chúng tôi sẽ đề cập thông tin về những ý tưởng.
Những phát minh công nghệ độc đáo và thiết thực của các nhà khoa học trên thế giới.
Mở đầu chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với phần tiêu điểm khoa học.
Phát huy các hoạt động nghiên cứu khoa học trong học sinh.
Nghiên cứu khoa học là một trong những hoạt động góp phần tích cực vào đổi mới giáo dục phổ thông.
Theo định hướng phát triển năng lực và phẩm chất của học sinh.
Những năm qua, hoạt động này đã trở thành nơi nuôi dưỡng các ý tưởng sáng tạo.
Khơi dậy sự nhiệt tình, chủ động say mê nghiên cứu khoa học.
Giúp học sinh phát triển năng lực nghiên cứu.
Thực tế cho thấy, nhiều nghiên cứu của các em đã được ứng dụng vào cuộc sống.
Mang lại hiệu quả thiết thực.
Tuy nhiên, để phát huy hoạt động này cho học sinh thì vẫn còn nhiều khó khăn.
Ui, bác không nghĩ là chúng nó có thể làm được cái trò gì lên hồi.
Sẽ vất vả đấy, vì không có người ủng hộ.
Tư tưởng của cô ấy thì là cuộc sống của những nhà nghiên cứu khoa học ấy.
Thì nó gắn lúc nào nó cũng gắn liền với phòng thí nghiệm.
Cuộc sống nó cũng nó sẽ không được hoạt bát.
Này, không được vui vẻ, không được thoải mái.
nó rất là văn và kiểu thấy sản phẩm tên của mình ở mọi nơi
Phong đấy ạ.
Kiểu thấy.

mình không ủng hộ lắm
cái việc học là lần học đó
Từ những ý kiến trên, phần nào có thể thấy hoạt động nghiên cứu khoa học trong học sinh.
Chưa được các bậc phụ huynh khuyến khích bởi đa phần họ đều muốn con em mình tập trung vào việc học.
Hơn là dành thời gian cho nghiên cứu khoa học.
So với hoạt động nghiên cứu khoa học của sinh viên.
Vốn đón nhận nhiều sự ủng hộ, hoạt động nghiên cứu khoa học của học sinh phổ thông.
Lại khó khăn hơn rất nhiều.
Sinh viên đại học họ có nhiều thời gian hơn, họ có nhiều không gian hơn để cho họ phát triển.
Còn đối với học sinh phổ thông thì chúng ta biết là các bạn ấy ngoài thi đại học ra.
Do đó cái thời gian tự nghiên cứu các bạn thì không có nhiều.
Cái thứ hai nữa là vấn đề về kinh phí.
Do các bạn học sinh phổ thông thì không được tự chủ về mặt tài chính.
Do đó các bạn ấy đa số là phải xin tài trợ.
Và nhiều khi kinh phí là những cái vấn đề rất quan trọng trong cái quá trình hoạt động.
Các chuyên gia giáo dục đánh giá, nghiên cứu khoa học là hoạt động giúp học sinh.
Áp dụng những kiến thức đã học vào cuộc sống, đồng thời là cách tiếp cận.
Làm quen với phương pháp, kỹ năng nghiên cứu khoa học, rèn luyện cách làm việc tự lực.
Làm việc nhóm và phát huy tính tích cực, chủ động, hứng thú cho học tập và sinh hoạt.
Nó đáp ứng được cái yêu cầu là gắn giảng dạy với lại thực tế.
Các em có những trải nghiệm từ đó thì tạo thêm.
Hứng thú và cái sự sáng tạo của mình.
Tập dượt cho các em hành trang cho cái quá trình học tập tiếp theo và nghiên cứu lâu dài sau này.
Qua đó thì cũng tạo thêm cái sự say mê và định hướng cho các em về trong tương lai.
Để hình thành nuôi dưỡng đam mê nghiên cứu khoa học cho học sinh.
Việc tạo ra một môi trường để các em thỏa sức sáng tạo, gặp gỡ những người có cùng đam mê.
Được thầy cô giáo định hướng một cách rõ ràng là hết sức quan trọng.
Và những câu lạc bộ nghiên cứu khoa học được ra đời trong các trường phổ thông để có thể hiện thực hóa những ước mơ đó.
Đây là sản phẩm iRobot của các bạn học sinh thuộc câu lạc bộ ADAP.
Robot này được điều khiển bằng cả giọng nói và thông qua ứng dụng trên smartphone.
Hệ thống lập trình đơn giản trên nền tảng Android.
Nhưng vẫn khiến robot thực hiện được nhiều động tác phức tạp như gửi lời chào và đi lại như những người bạn thân.
Đặc biệt với khả năng điều khiển qua internet.
Arobot có thể thay thế camera an ninh, thậm chí dùng để do thám, thám hiểm thay thế cho con người.
Mục đích của việc chế tạo ra sản phẩm này nhằm để ứng dụng robot vào trong đời sống nhiều hơn.
Ví dụ như là dùng để giám sát, bảo vệ nhà và dùng robot để đi thám hiểm ở những khu vực con người khó khó để thám hiểm được, môi trường nhiều chất độc.
Sản phẩm iRobot nói trên chỉ là một trong rất nhiều những sản phẩm sáng tạo khác của các bạn học sinh thuộc câu lạc bộ ADAPT.
Được thành lập từ tháng 3 năm 2016 với mục đích hoạt động của một câu lạc bộ nghiên cứu khoa học.
ADAPT hướng đến việc nâng cao hiểu biết, duy trì và phát triển đam mê công nghệ của các thành viên nói riêng và giới học sinh trong nhà trường nói chung.
Những cái sản phẩm sơ khai ấy, thì là những cái sản phẩm minh họa cho những cái thí nghiệm vật lý như là sản phẩm chế tạo về minh họa về sóng rừng.
Cái minh họa về không gian ba chiều, rất nhiều các sản phẩm về các phần mềm, những phần mềm về ứng dụng như là chatbot.
Hiện câu lạc bộ gồm ba ban là ban chuyên môn, truyền thông và ban tài chính.
Các thành viên ban chuyên môn ADAPT chủ yếu nằm trong đội tuyển học sinh giỏi quốc gia môn vật lý và tin học.
Vì vậy, câu lạc bộ không chỉ giúp họ củng cố kiến thức.
Mà còn rèn luyện kỹ năng mềm cũng như tâm lý khi đi thi.
Ban chuyên môn thì như là linh hồn của câu lạc bộ, đó là cái ban mà sản xuất ra tất cả các sản phẩm.
Cũng như là bộ phận đầu não của cả câu lạc bộ.
Còn thứ hai là đến ban truyền thông.
Ban truyền thông thì là cái ban mà giới thiệu tất cả những cái sản phẩm mà bọn mình đạt được.
Để giới thiệu ra tất cả với tất cả mọi người, tới các bạn học sinh.
Và đặc biệt là các bạn học sinh trung học phổ thông trên địa bàn Hà Nội.
Còn một ban nữa đó là ban tài chính.
Ban tài chính thì là cái ban mà.
Là nguồn sống của cả câu lạc bộ khi mà ban tài chính giúp cho cả câu lạc bộ xin đi xin tài trợ.
Để từ đó tổ chức ra những sự kiện để giới thiệu những sản phẩm của mình.
Hoặc là tổ chức những sự kiện lớn hơn để đưa tới công nghệ thông tin tới tất cả mọi người.
Còn đây là chiếc máy bắn phá bụi do nhóm học sinh trường Trung học phổ thông chuyên khoa học tự nhiên.
Đại học Quốc gia Hà Nội nghiên cứu chế tạo.
Nhóm tác giả chia sẻ, nhờ liên hệ với kiến thức về nguyên lý áp suất.
Được học trong những giờ vật lý ở trường.
Nhóm đã triển khai và sáng tạo thành công chiếc máy bắn phá hút bụi chỉ trong vòng một tháng.
Được cải tiến từ chiếc máy hút bụi bình thường, nhưng mà ngoài ra nó có thể chức năng bắn phá bụi để có thể loại bỏ những cái bụi bẩn cứng đầu ở trên những các bề mặt khác nhau, và bọn em sẽ dự định được áp dụng nó ở trong công nghiệp để giảm thiểu ở về bụi bẩn. Được biết, đây là sản phẩm đạt giải nhất cuộc thi thử thách sáng tạo trẻ mới đây.
Được tổ chức bởi Young Makers Việt Nam.
Phối hợp cùng công ty Intel Việt Nam tổ chức trị giá 20 triệu đồng.
Cùng với nhiều cam kết đầu tư hỗ trợ phát triển sản phẩm của các doanh nghiệp.
Cuộc thi là một sân chơi thường niên tiếp nhận hơn 200.000 các bạn học sinh.
Qua các chiến dịch quảng bá và thu hút hơn 4.000 bạn trẻ tham dự triển lãm.
Tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Với cái mục đích rất là cơ bản, đó là giúp đỡ cho tất cả các bạn nhà sáng chế trẻ.
Từ các bạn là học sinh cấp 2, cấp 3.
Có thể định nghĩa được lại những cái kiến thức, những cái công cụ mà hiện giờ các bạn đang có.
Dù đó là kỹ năng mềm, kỹ năng cứng hay là những kỹ năng chuyên môn.
Hay là thậm chí là đam mê của mình.
Và sau đó cùng nhau lắp ráp lại những cái mảnh ghép đó.
Để trở thành những cái thành công của mình.
Dù thành công đó là một sản phẩm khoa học, một sản phẩm sáng tạo.
Hay đó là một công ty startup mới.
Từ thực tế trên có thể thấy, phong trào nghiên cứu khoa học cho học sinh.
Đã và đang có những bước phát triển mới.
Từng bước đáp ứng được yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện lĩnh vực giáo dục.
Bên cạnh những kết quả đạt được, việc thực hiện đề tài, dự án nghiên cứu khoa học.
Trong các trường phổ thông thời gian qua được đánh giá vẫn còn khiêm tốn.
Trong đó số đề tài nghiên cứu đối với giáo viên chỉ dừng lại ở phạm vi hẹp.
Là sáng kiến kinh nghiệm hay nghiên cứu khoa học sư phạm.
Phục vụ cho công tác giảng dạy, chất lượng các đề tài nghiên cứu của học sinh.
Chưa mang lại hiệu quả cao, số lượng tham gia chưa đồng đều ở các trường.
Ngành giáo dục cũng phân tích nguyên nhân do năng lực nghiên cứu khoa học của học sinh.
Và năng lực hướng dẫn của giáo viên còn hạn chế.
Đồng thời kinh phí dành cho hoạt động này rất ít và đa phần không có.
Bạn biết là làm những cái con robot này sử dụng đến đồ công nghệ và nó tốn rất nhiều tiền. Thực ra thì bọn mình đang là học sinh cấp 3, thế nên là cái thời gian học nó vẫn phải là trọng tâm hơn. Thế bên cạnh đó thì bọn mình vẫn muốn phát triển cái đam mê và phát triển câu lạc bộ, là trọng tâm là khoa học công nghệ thì nó cũng là một lĩnh vực khó đối với học sinh cấp 3, nên là cái việc mà mình cân nhắc sắp xếp thời gian để cân đối giữa việc học và việc làm câu lạc bộ thì nó cũng khá là khó khăn. Việc nghiên cứu khoa học ngày càng chứng minh vai trò và sức ảnh hưởng.
Đến các em học sinh hơn bao giờ hết.
Để nâng cao chất lượng hoạt động này tại các trường phổ thông.
Ngoài việc tạo ra các sân chơi khoa học, cần quan tâm thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Trong đó chú trọng đẩy mạnh công tác tuyên truyền rộng rãi về mục đích.
Ý nghĩa, nội dung của việc nghiên cứu khoa học đến với giáo viên.
Học sinh, phụ huynh học sinh và cộng đồng xã hội.
điều đó nâng cao nhận thức cho các đơn vị học sinh
Cá nhân, xã hội, khuyến khích phát triển những ý tưởng khoa học hay.
Đóng góp nhiều đề tài có tính thiết thực cho xã hội.
Sinh ra trong một gia đình bốn đời làm nghề ươm giá đỗ.
Anh Nguyễn Văn Quang ở Gia Lâm, Hà Nội thấu hiểu rõ những vất vả trong công việc của gia đình.
Dù không được đào tạo qua trường lớp, nhưng với niềm say mê tìm tòi và sáng tạo.
Anh đã tự chế tạo thành công hệ thống máy móc sản xuất giá đỗ tự động.
Đây cũng chính là sản.
Phẩm mà chúng tôi muốn giới thiệu đến quý vị trong phần sáng chế và ứng dụng hôm nay.
Học hết trung học cơ sở, anh Nguyễn Văn Quang quyết định nghỉ học để phụ bố mẹ làm nông và lập gia đình. Năm
Ba, vợ chồng anh tiếp quản công việc ươm giá đỗ.
Hàng ngày thấy vợ cặm cụi để chăm sóc những nồi giá đỗ.
Khiến phần da trên đôi bàn tay bị bong chóc do nước ăn mòn.
Thương vợ, anh đã quyết tâm chế ra máy sản xuất giá đỗ tự động.
Sau nhiều đêm trăn trở, cuối cùng chiếc máy đã được hoàn thiện. Ngày xưa.
Hệ thống sản xuất giá này cũng là một điều rất là ấn tượng. Tức là với trong một cái nhà xưởng chỉ có 50 mét vuông nhưng mà một ngày có thể tạo ra được 500 cân giá đỗ. Đấy, thì đấy cũng là một cái điểm mà rất là đặc biệt.
Và như vậy phải nói là cái hệ thống này nếu được nhân rộng ra thì nó sẽ đáp ứng được cái nhu cầu rất lớn của thị trường hiện nay, là mọi người rất cần những cái thực phẩm sạch, những cái giá sạch phục vụ cho cuộc sống.
Dù không được đào tạo qua trường lớp, nhưng với niềm đam mê tìm tòi và sáng tạo, anh Nguyễn Văn Quang đã chế tạo thành công hệ thống sản xuất giá đỗ tự động.
Anh chia sẻ, được nghiên cứu, chế tạo, với anh đó là niềm vui trong cuộc sống. Mỗi sản phẩm là một đứa con tinh thần giúp anh có thêm nguồn cảm hứng để sáng tạo tiếp.
Anh dự định sau khi chế tạo xong chiếc máy đóng túi và dán nhãn mác sẽ thành lập công ty để sản phẩm giá đỗ của gia đình đến tay người tiêu dùng ở khắp các vùng miền. Quý vị thân mến, trong bối cảnh đô
Đến với một giải pháp thu gom rác thải rất độc đáo, đó là thuyền thu gom rác thải chạy bằng năng lượng mặt trời.
Thải chạy bằng năng lượng mặt trời. Trong hình dáng của chiếc thuyền có vẻ hơi kỳ lạ, nhưng hiệu quả của nó chắc chắn sẽ khiến bạn ngạc nhiên.
Bởi trong những tháng gần đây, chiếc thuyền này đã thu dọn từ các con sông của thành phố Baltimore, Mỹ tới 500 tấn rác thải khác nhau.
Cụ thể, để có thể thu gom rác thải, thuyền sẽ chạy dọc theo sông, khi dòng nước chảy chậm thì bánh xe kết nối với các tấm pin mặt trời sẽ khởi động.
chiếc thuyền bắt đầu hoạt động từ năm hai nghìn
Năm 2014 và từ đó đến nay đã thu thập được khoảng 9 triệu mẩu đầu lọc thuốc lá và 500.000 chai nhựa cùng thùng giấy và các loại rác thải khác.
Rác thải sau đó được gom vào một container và gửi đến cơ sở tái chế.
Hiện tại, những người khởi xướng dự án đang quyên góp tiền để đóng một chiếc thuyền thứ hai như vậy.
Chiếc thuyền thứ nhất có tên Mr. Chartwell vẫn cần đến người điều khiển.
Nhưng các nhà thiết kế Hà Lan sẽ khắc phục nhược điểm này bằng cách trang bị hệ thống lái tự động.
Chiếc thuyền thứ hai, West Shark.
Cũng được đóng với mục đích thu thập chất thải trên sông.
Shark đang được thử nghiệm tại cảng Rotterdam, Hà Lan.
Và có thể thu gom tới 500 kg chất thải cho mỗi chuyến đi.
Trên thế giới, việc thu gom rác thải công nghiệp ngày càng được các phương tiện thông minh hơn thực hiện.
Chẳng hạn, một nhóm sinh viên với sự hỗ trợ của công ty Volvo và Renova.
Đã chế tạo ra một hệ thống robot và thiết bị bay không người lái.
Cùng phối hợp thu gom và xử lý rác.
Hay công ty Phần Lan Gen Robotics đã phát triển một robot công nghiệp.
Để tái chế rác.
Các bộ cảm biến của hệ thống liên tục giám sát nguồn chất thải rắn.
Và một phần mềm máy tính tiến hành phân tích dữ liệu ở chế độ thời gian thực.